Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào hồi 13 giờ ngày hôm nay mùng 8 tháng 1 đã xuất hiện áp thấp nhiệt đới hoạt động trên vùng biển phía đông miền Nam Philippines.
Vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 9,4 độ Vĩ Bắc, 126,5 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, tức là từ 40 đến 60 km một giờ, giật cấp 8, cấp 9.
Dự báo trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 10 đến 15 km.
Đến 13 giờ ngày 9 tháng 1, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,2 độ Vĩ Bắc, 123,1 độ Kinh Đông trên khu vực miền Nam Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.